Tỉnh Đồng Nai vừa chấp thuận bổ sung phương án cho người lao động đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh này bằng ô tô cá nhân.
Theo quy định của Đồng Nai, người lao động di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai bằng xe ô tô cá nhân phải là người đã tiêm vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 dưới 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong thời hạn 7 ngày kể từ ngày lấy mẫu.
Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh là hai tỉnh giáp ranh có nhiều điểm tương đồng.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp tại Đồng Nai kiến nghị tỉnh cho phép người lao động, đặc biệt là các chuyên gia, di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai bằng phương tiện cá nhân.